Hôm nay, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Nga, Thiếu tướng Igor Konashenkov cho biết.
Các binh sĩ nước này thực hiện nhiệm vụ trinh sát ở ngoại ô thành phố Aleppo, Syria.
Đã phát hiện những bằng chứng cho thấy các tay súng tại đây sử dụng vũ khí hóa học.
Theo ông Igor Konashenkov, các sĩ quan thuộc Trung tâm Khoa học của binh chủng bảo vệ sinh học.
Và hóa học phóng xạ quân đội Nga trong thời gian trinh sát tại khu vực Tây Nam thành phố Aleppo.
Đã phát hiện các bằng chứng cho thấy các tay súng khủng bố đã sử dụng vũ khí hóa học.
Nhằm vào dân thường và quân đội Syri.
Ông Konashenkov cũng cho biết các chuyên gia của Bộ Quốc phòng Nga đã phát hiện một số quả đạn pháo.
Có chứa hóa chất độc hại nhưng chưa phát nổ do các tay súng khủng bố bắn ra.
Họ cũng thu được các mẫu vật thể tại khu vực sử dụng vũ khí hóa học và những mảnh đạn pháo đã nổ.
Phân tích nhanh tại phòng thí nghiệm di động đã phát hiện hóa chất độc hại nồng độ cao.
Trong những quả đạn pháo này, trong đó có chất clo và phốt pho trắng.